do hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn an đã có ý định sát hại bạn gái
Tại xã Dương Liễu, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội. An có tình cảm và quan hệ yêu đương nhiều năm với một cô gái cùng xã. Do hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn, An đã có ý định sát hại bạn gái. Tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, thấy bạn gái đi xe máy tới, An lao ra chặn lại rồi rút dao đâm nhiều nhát khiến cô gái trẻ này gục ngã, tử vong tại chỗ.
Gây án xong, An lấy dao tự đâm vào cổ mình với ý định tự sát nhưng bị người dân ngăn chặn.
Điều đáng tiếc là cả An và nạn nhân đều là những sinh viên giỏi của những trường đại học có tiếng tại Hà Nội.
Theo thông tin một số từ người thân gia đình cung cấp.
Thì bạn nam tính là còn chưa được trưởng thành, vẫn ích kỷ, vẫn nhiều khi ghen tuông và quá là muốn kiểm soát các bạn nữ, dẫn tới cái việc mà có thể là vì yêu quá mức dẫn đến cái việc mà hành động nông nổi và không kiềm chế được cái bản thân của mình.
Đối với các mối quan hệ xã hội và quan hệ tình cảm này, chúng ta vẫn phải giữ một mức độ để có thể là đảm bảo có sự hợp tác phối hợp từ hài hòa từ hai phía.
Chứ không phải là một cái gì chúng ta cứ cố gắng cưỡng ép được mọi việc để dẫn tới có những cái việc là không được như mong muốn mình và dẫn tới những.
Phân tích tâm lý tội phạm cho thấy những mâu thuẫn tình cảm hiện nay ngày càng có chiều hướng phức tạp, xuất phát từ sự đố kỵ, nghi hoặc, từ mong muốn sở hữu và chiếm hữu ngày càng cao.
Bên cạnh đó, xu hướng sử dụng bạo lực để khuất phục, ép buộc nạn nhân phải sống, suy nghĩ, hành động theo ý của mình cũng vì thế mà có chiều hướng gia tăng hơn trước đây.
Rồi đây, các đối tượng sẽ phải trả giá cho những hành vi phạm tội của mình. Nhưng nỗi đau, hậu quả của những hành vi phạm tội còn đeo đẳng mãi với những người thân của mình.
Rạng sáng nay, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo có một thanh niên sử dụng trang phục công an nhân dân điều khiển xe mô tô lưu thông trên một số tuyến đường thuộc thành phố Cà Mau có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng đến khu vực trên để xác minh.
Quá trình tìm kiếm, tổ công tác tuần tra đã phát hiện người thanh niên đang mặc trên người quân phục công an nhân dân, có đeo phù hiệu, không có bảng tên cấp hàm, mang dép lê.
Lực lượng đã mời người này về cơ quan để làm việc.
Theo trình bày ban đầu, nam thanh niên sinh năm 2004.
Trú tại phường 1 thành phố Cà Mau, thích trang phục công an nhân dân nên đã mặc.
Hiện nam thanh niên trên đã được mời về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua vụ việc trên, người dân cần cảnh giác với những đối tượng nghi vấn giả danh, nhanh chóng báo đến cơ quan chức năng để kịp thời xử lý.
Từ cuối năm ngoái đến nay, trên địa bàn các quận huyện ở thành phố Đà Nẵng đã liên tục xảy ra các vụ phá khóa cửa, đột nhập lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Vào cuộc điều tra, sáng nay Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được đối tượng gây án là Trần Văn Minh, 44 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Theo khai nhận, Minh thường điều khiển xe máy, khảo sát kỹ các nhà dân ở tuyến đường gây án, đặc biệt chú ý các vị trí có camera.
Ban đêm từ 0 cho đến 4 giờ sáng, Minh cất xe máy từ xa, len lỏi trong các hẻm để tránh lực lượng tuần tra đêm và camera.
Đi bộ qua nhiều phường để trộm cắp.
Số tài sản Minh trộm cắp là tiền mặt, điện thoại, trang sức.
Ban chuyên án đã làm rõ 16 vụ đột nhập trộm cắp của Minh, đồng thời tiếp tục đấu tranh với các vụ trộm nghi vấn khác.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền ở huyện Nhơn Trạch vừa bị lực lượng phối hợp phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Nhơn Trạch triệt phá.
Bất ngờ bao vây khu vực vườn cao su ở ấp 3 xã Phú Thạnh.
Lực lượng công an kịp thời khống chế 56 đối tượng, thu giữ gần 155 triệu đồng tiền mặt, 45 phương tiện xe máy các loại cùng nhiều con gà đá và vật dụng để phục vụ việc đánh bạc.
Qua sàng lọc có 13 đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc, tiến hành tạm giữ, đồng thời củng cố xử lý các đối tượng còn lại.
Tại tỉnh Bình Phước, rạng sáng nay, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã phát hiện quả tang chiếc xe bán tải vận chuyển 210 bệ pháo với tổng trọng lượng là 400 kg.
Kiểm tra trên xe có 4 nam thanh niên cùng trú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Vật chứng thu giữ là 210 bệ pháo với tổng trọng lượng 400 kg.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua số pháo trên ở huyện Phú Riềng, đang trên đường vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng.
Cũng liên quan đến tội gây rối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành.
Hà Nội. Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Gái, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại thôn Duyên Nông, xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.